Sáng nay tại Hà Nội, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Dự buổi lễ kỷ niệm có các đồng chí Thượng tướng Tiến sĩ Lê Quý Vương, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ, các học viện, trường Công an Nhân dân.
Trải qua 55 năm xây dựng và phát triển, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã không ngừng phát triển, lớn mạnh về mọi mặt, lập nhiều thành tích, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Có vị trí vai trò quan trọng trong hệ thống giáo dục quốc dân và trong công an nhân dân, góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ghi nhận những đóng góp, thành tích đã đạt được trong 55 năm qua, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã vinh dự được Đảng, Nhà nước và Bộ Công an tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã gắn và trao bằng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng và biểu dương những thành tích xuất sắc, những đóng góp quan trọng của trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 cho sự nghiệp giáo dục, đào tạo, bảo vệ an ninh trật tự của đất nước và hợp tác quốc tế trong 55 năm qua.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 tiếp tục quán triệt, tổ chức thực hiện có hiệu quả các quan điểm, chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.

Tăng cường mở rộng hợp tác liên kết đào tạo, tăng cường hợp tác với các đối tác nước ngoài để tiếp thu kinh nghiệm, khai thác có hiệu quả các nguồn lực, phục vụ phát triển và nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân nói chung và trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 nói riêng.